Mặc dù chính quyền thành phố Đà Nẵng đã có văn bản khuyến cáo hạn chế tối đa tập trung tắm biển đông người.
Tuy nhiên, hàng nghìn người dân vẫn đổ xô ra biển, không thực hiện biện pháp phòng chống dịch theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sau khi có văn bản nới lỏng giãn cách xã hội tại khu vực các bãi biển Mỹ Khê, Phạm Văn Đồng, quận Sơn Trà.
Nguyễn Tất Thành, quận Thanh Khê, Liên Chiểu, một bộ phận người dân chủ quan vẫn tập trung đông người tại một khu vực nhất định.
Bất chấp khuyến cáo về giữ khoảng cách, bảo đảm cự ly tối thiểu giữa người với người trong phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng đã được triển khai để nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.